Quan đến tim phổ biến là 59%, cũng như các bất thường về đông máu. Trong số 232 trẻ tham gia nghiên cứu, 73 trẻ 31,5% phải vào khoa hồi sức tích cực và 64% cần điều trị tình trạng huyết áp rất thấp. Nguy cơ vào khoa hồi sức tích cực cao hơn ở trẻ từ 6 đến 12 tuổi và 13 đến 17 tuổi so với trẻ từ 5 tuổi trở xuống.
Trẻ em nhập viện vào khoảng thời gian sau của giai đoạn nghiên cứu từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021 dễ có khả năng phải vào điều trị tại khoa hồi sức tích cực.
Hơn 50 trong số 112 trẻ, tương ứng với 45% so với những trẻ nhập viện giai đoạn sớm hơn.
23 trong số 120 trẻ, tương ứng với 19.
Các nhà nghiên cứu cũng nhận thấy những bệnh nhân có yếu tố chỉ báo viêm trong máu thì có nguy cơ mắc MIS-C nghiêm trọng hơn.
Các nhà khoa học lưu ý rằng việc chuẩn đoán MIS-C có thể là một thách thức.
Hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em là một chuẩn đoán mới với các tiêu chuẩn chuẩn đoán khác nhau chưa được xác thực.
Một tiến sĩ tại Canada và cộng sự cho biết, nhóm nghiên cứu đã cho rằng hầu hết những đứa trẻ này.
Không có tiền sử tiếp xúc với người đã được xác nhận nhiễm sars cov hai.
Việc xác định tiền sử phơi nhiễm bệnh có thể khó khăn vì những người tiếp xúc mắc covid mười chín.
Có thể không có biểu hiện triệu chứng hoặc không được xét nghiệm xác định tình trạng nhiễm bệnh.
Theo các nhà khoa học, cần có sự đồng thuận quốc tế về tiêu chuẩn chuẩn đoán MISC.
Nhằm giúp cải thiện khả năng chăm sóc và nghiên cứu lâm sàng về hội chứng này.